Sự việc em VTTM sinh năm 2004, học sinh trung học ở Sầm Sơn, Thanh Hóa lấy trộm chân váy trị giá 160.000 đồng.
Tại cửa hàng quần áo nhưng bị phát hiện, hành hung và cưỡng đoạt tài sản, làm sôi sục dư luận.
Biết hoàn cảnh éo le của gia đình em, nhiều người đã đến thăm hỏi và động viên, thậm chí kêu gọi ủng hộ giúp đỡ từ cộng đồng.
Diễn biến này của sự việc một lần nữa lại gây tranh luận trong cộng đồng mạng, nữ sinh trộm váy.
Vừa qua, Huấn Hoa Hồng, một YouTuber.
Có tiếng trong giới trẻ đã đến nhà nữ sinh này động viên, ủng hộ 40 triệu đồng.
Huấn Hoa Hồng không quên livestream trên mạng xã hội cả quá trình, từ lúc thăm hỏi mẹ nữ sinh HM.
Cho tới lúc kéo lên tận phòng em này đang nằm nghỉ để động viên.
Điều này khiến cho dư luận đặt câu hỏi về mục đích của hoạt động này.
Vì sự cảm thông chia sẻ hay còn có cả yếu tố lợi dụng sự kiện để câu like câu view.
Việc kéo đến nhà nữ sinh cho tiền có phải là hơi quá không?
Chuyên gia tâm lý Hồng Hương.
Thường trực Thư viện lưu trú thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Đã lên tiếng cảnh báo về diễn biến này của sự việc.
Theo bà Hồng Hương, việc mọi người giúp được phần nào cho gia đình nữ sinh này là đáng quý.
Thể hiện sự đồng cảm, chia sẻ với những hoàn cảnh, những người khó khăn trong xã hội.
Tuy nhiên, xét trên góc độ bảo vệ trẻ em, đặc biệt là trong trường hợp của em HM.
Thì phải có sự định hướng rất rõ ràng, không được làm như vậy.
Bà Hương nói rằng, trong chuyện nhạy cảm như thế này.
Cần phải giữ kín thông tin về thân nhân của bé gái.
Ngoài ra, chuyên gia tâm lý còn phân tích, cần lên án hành vi bạo hành trẻ em dã man.
Nhưng rõ ràng là nữ sinh HM đã có hành vi sai ngay từ đầu.
Theo bà Hương, cần phải làm rõ việc nữ sinh lấy trộm chiếc váy là hành động bồng bột.
Nhất thời, kiểu phúc tội nghiệp của trẻ nghèo hay là xuất phát từ tâm lý ăn chơi đua đòi.
Khi chưa tìm hiểu rõ về bé gái này mà mọi người kéo đến hỏi thăm.
Ủng hộ tiền bạc thì có thể khiến cho sự việc chuyển hướng thành hướng khác.
Đứa trẻ từ suy nghĩ mình là người có lỗi lại chỉ nghĩ bản thân là nạn nhân.
Lúc đầu bạn ấy sợ nên gặp công an, tức là đang nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Nhưng khi tất cả mọi người ồ ạt kéo đến nhà thăm hỏi, ủng hộ tiền bạc.
Rồi còn đăng lên mạng xã hội như thế này, đứa trẻ sẽ không phát triển được suy nghĩ đúng đắn.
Khi nhận thấy đây là một cơ hội để có thêm cái nọ cái kia.
Trường hợp này ít xảy ra nhưng không có nghĩa là không xảy ra, bà Hương phân tích.
Nhìn nhận sâu hơn, hiện tượng mọi người ồ ạt đến giúp đỡ rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Mang theo một nguy cơ về vấn đề giáo dục trẻ em nói chung.
Nhiều trẻ em khác vẫn còn đang trong độ tuổi non nớt bồng bột.
Sẽ không nhìn ra vấn đề sai trái của hành vi trộm cắp vặt.
Mà khi ấy sự việc bé HM được mọi người giúp đỡ có thể học theo, dẫn đến suy nghĩ lệch lạc.
Cho rằng đây là một cơ hội để có tiền, đặc biệt là với những bạn ăn chơi đua đòi.
Chuyên gia Hồng Hương cảnh báo, đây là vấn đề thực sự quan ngại.
Không tốt bởi như thế có thể sẽ vô tình thành một vết dầu loang làm hại các em về sau.
Bà Hương liên hệ tới câu chuyện của bé Hào Anh ở đầm tôm tại Cà Mau năm xưa.
Đầu tiên mọi người đều thương xót cậu bé khi câu chuyện Hào Anh bị bóc lột sức lao động.
Bị chủ đầm tôm bạo hành.
Chuyên gia tâm lý chỉ rõ, thương xót một đứa trẻ bị bạo hành là đúng.
Nhưng việc quá nhiều mạnh thường quân kéo đến, quyên góp, cho tiền.
đã làm ảnh hưởng tới giáo dục lối sống của cậu bé.
Nên sau này, Hào Anh có những hành động.
Hỗn hào khiến nhiều người thất vọng.
Trong việc nữ sinh ở Thanh Hóa lần này, tôi mong là hành động của cô bé chỉ là sự bồng bột nhất thời.
Nhưng nếu bạn ấy là người có tính cách lanh, sắc sảo kiểu trẻ con mà gia đình không nhìn nhận mọi việc.
Một cách đúng đắn thì biết đâu lại đẩy con đi theo một hướng khác, chuyên gia Hồng Hương bày tỏ.
Theo bà Hương, mẹ cô bé cần trò chuyện với con nhiều hơn.
Đưa con đến gặp bác sĩ tâm lý để chữa lành tổn thương tâm lý.
Đồng thời, tìm hiểu xem việc trộm váy là hành động.
Bồng bột nhất thời hay là xuất phát từ tâm lý ăn chơi đua đòi.
Hoặc đó là biểu hiện của chứng cưỡng bức tâm lý, một dạng bệnh lý trong tâm lý hành động không có động cơ.
Trả lời cho câu hỏi làm thế nào để bé gái sau vụ việc này không tái phạm hành vi sai quấy.
Bà Hương cho rằng việc này phụ thuộc rất nhiều vào việc giáo dục của gia đình, tránh đi vào vết xe đổ của Hào Anh.
Nữ chuyên gia tâm lý nhấn mạnh, nguyên tắc đúng có thể thành sai, nhưng sai không thể thành đúng.
Phải để nữ sinh thấy rõ được cái sai của mình.
Trường hợp em gái của HM là một tiếng chuông cảnh báo về vấn đề giáo dục ngoài nhà trường.
Trong công tác giáo dục và bảo vệ trẻ em, gia đình đừng chỉ chăm chăm nhìn vào việc thành tích học tập trên lớp.
Mà cần phải chú ý vào vấn đề giáo dục về vấn đề lối sống.
Chuyện trẻ em có mong muốn được sở hữu vật chất là một tâm lý bình thường.
Và đó là cơ hội để chúng ta dạy trẻ về giá trị của lao động và quản lý.
Sử dụng tài chính cá nhân cho các em, chuyên gia Hồng Hương nói.
chuyên gia tâm lý
Chuyên gia tâm lý Hồng Hương cũng cho rằng.
Xử lý hành vi xấu khiến hành vi xấu dừng lại và biến hành vi xấu trở thành bài học.
Để người đã từng có hành vi xấu nhận ra nó xấu.
Từ cảm nhận bên trong, từ đó làm tiền đề cho những suy nghĩ hành vi đẹp.
Đối với trẻ chưa thành niên, để trẻ không phạm vào những hành vi xấu.
Hoặc để trẻ biết cách hành xử đúng đắn với những người dùng hành vi xấu.
Ảnh hưởng tới trẻ thì chúng ta có một cách thức dễ làm, đó là trò chuyện với trẻ.
Cách trò chuyện đôi khi còn quan trọng hơn nội dung trò chuyện.
Nếu người lớn biết phán xét, lên án, dọa dẫm.
Thì con trẻ của chúng ta cũng có cách hành xử như vậy với người có hành vi sai.
Ngay từ xa xưa, các cụ đã có câu.
Đói cho sạch, rách cho thơm và ngay từ khi học cấp 1.
Các em nhỏ cũng đã được các cô giáo nhiều lần dạy bài học này.
Chính các bậc cha mẹ cũng cần phải có hành động.
Để đề phòng tư tưởng ăn trộm từ bé cho các con.
Chuyên gia cho rằng.
Cha mẹ cần biết cách trò chuyện với con trẻ để phòng ngừa hành vi xấu.
Cụ thể là hành vi ăn trộm.
Khi trò chuyện với con trẻ về những câu chuyện có thể hiện hành vi những người ăn cắp.
Câu chuyện đó nên thể hiện những ảnh hưởng tiêu cực tới người có hành vi này.
Tuy nhiên, phải rất chú trọng đến cách thức đề cập và đưa quan điểm.
Tuyệt đối không miệt thị lên án hành vi ăn cắp.
Mà tập trung vào cái sự mất mát, tổn hại của người bị mất cắp.
Tập trung vào sự ưu phiền, buồn bã của những người trong gia đình.
Người cần thiết của trẻ.
Cũng như thầy cô và bạn bè.
Khai thác vấn đề tình cảm bị mất do sự xa cách.
Chúng ta cũng nói tới việc pháp luật ứng xử với người có hành vi ăn cắp.
Điều đó có nghĩa là tập trung giúp con trẻ cảm nhận sự mất mát về vấn đề tình cảm là chính.
Bởi dù trong độ tuổi nào, thứ quý nhất với trẻ chính là sợ bị những người mình thương yêu xa cách.
Và con trẻ thường muốn có thành tích tốt đẹp để được ghi nhận.
Chứ không muốn mình làm những người xung quanh ưu phiền.
Bất kỳ một sự việc xấu nào đều có nhiều nguyên nhân.
Đặc biệt là những hành vi xấu của những người chưa thành niên thì ảnh hưởng rất lớn từ môi trường nói chung.
Và hai môi trường đặc biệt quan trọng nói riêng là giáo dục, gia đình và nhóm bạn.
Vậy nên lưu ý với các bậc phụ huynh.
Ngay khi chúng ta chuẩn bị hành trình làm cha mẹ.
Chính chúng ta cũng phải dũng cảm từ bỏ những hành vi xấu của mình.
Nếu không muốn con mình mắc phải.
Cùng với đó, chú ý quan sát ảnh hưởng từ con tới nhóm bạn và ngược lại.
Và có sự can thiệp phù hợp.
Ngoài ra, trong giáo dục gia đình và trường học.
Chúng ta chú ý lồng ghép, tạo dựng hệ giá trị riêng.
Có thể thông qua những buổi xem phim cộng đồng, những giải thưởng.
Hoặc mời những người mà trẻ ngưỡng mộ trò chuyện cùng trẻ.
Từ đó, trẻ sẽ xây dựng nên được một hệ phẩm giá cho riêng mình.
Thưa quý vị, việc ủng hộ giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn là việc nên làm.
Nhưng sẽ như thế nào nếu trong trường hợp này, nữ sinh lại coi đây như là một sự ủng hộ?
Cho hành vi trộm váy của mình.
Đây thực sự là một câu hỏi cần được cân nhắc.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.